Các tác phẩm tranh vẽ, tranh cổ động về các sự kiện lịch sử của dân tộc, chân dung chiến sĩ bộ đội giải phóng quân và phong cảnh con người trong thời bình cũng sẽ được trưng bày tại cuộc triển lãm.
Thưa quý vị và các bạn, bằng những chương trình, hành động sáng tạo, tuổi trẻ thủ đô đã và đang góp phần lan tỏa những giá trị tốt đẹp trong cộng đồng.
Cụ thể hóa hai bộ quy tắc ứng xử của thành phố.
Với những việc làm thiết thực, từng bước lan tỏa nếp sống văn minh, ứng xử thanh lịch trong các cơ quan, đơn vị và cộng đồng dân cư.
Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự sau đây của chúng tôi.
Năm 2019 với chủ đề công tác của Trung ương Đoàn là năm thanh niên tình nguyện, Đoàn Thanh niên thành phố xác định cần tập trung vào hoạt động tình nguyện, thực hiện những việc khó, việc mới bằng cách làm sáng tạo.
Thành đoàn đã chọn 8 nội dung hoạt động trọng tâm, trong đó tập trung tham gia xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh.
Các hoạt động an sinh xã hội phục vụ nhân dân, thúc đẩy tinh thần sáng tạo của thanh niên.
Các hoạt động đều hướng tới cộng đồng, tạo môi trường để đoàn viên thanh niên cống hiến sức trẻ, thông qua đó tích lũy vốn sống, trưởng thành hơn trong nhận thức, suy nghĩ và hành động.
Thông qua các phong trào của đoàn thì trước hết thì đoàn là trường học xã hội chủ nghĩa thanh niên.
Và thông qua các phong trào của đoàn thì góp phần giáo dục, nâng cao ý thức, trách nhiệm và cái nhận thức của đoàn viên thanh niên cũng như là cộng đồng xã hội. Vì.
Một cái mục tiêu chung mà thành phố cũng như là cả nước đang hướng tới.
Sau một thời gian triển khai các cái mô hình đó, chúng tôi cảm thấy là việc mình đang triển khai đang đi đúng hướng.
Đặc biệt là những mô hình của đoàn triển khai ra thì đáp ứng được cái nhu cầu và sự thiết thực của xã hội.
Thông qua các mô hình này thì cái nhận thức và cái ý thức của đoàn viên thanh niên trong việc xây dựng văn hóa ứng xử, trong việc bảo vệ môi trường.
Đặc biệt là đoàn viên thanh niên khối cán bộ công chức thì trong cái việc mà phục vụ nhân dân.
cũng như thực hiện chức trách nhiệm
Cái chức trách nhiệm vụ của mình là có cái sự thay đổi và ý thức được nhân lên.
Nắm bắt được nhu cầu của người dân trong việc hỗ trợ thủ tục hành chính, đặc biệt vào những ngày cuối tuần.
Tại các cơ quan trên địa bàn Hà Nội đã thành lập nhiều tổ đoàn viên thanh niên tình nguyện hỗ trợ tại bộ phận một cửa.
Để hướng dẫn người dân đăng ký thủ tục hành chính với thái độ ứng xử hòa nhã, lịch sự.
Qua đó góp phần xây dựng chính quyền thân thiện phục vụ nhân dân.
Những cái thông tin mà mình được tư vấn mình thấy nó rất là hữu ích.
Thứ nhất đấy là những cái giấy tờ mà liên quan đến việc đăng ký thì đôi khi là nó rất bỡ ngỡ đối với người dân.
Ví dụ như câu chữ hay là nội dung từng từng loại một ý, thì mình thấy được là mọi người tư vấn rất là hữu ích.
Để trong quá trình kê khai không bị sai sót hay là bị trả lại hồ sơ.
Mình thấy rất là cần thiết đối cho người dân, không chỉ là một bàn hoặc là mình có thể là hai ba bàn để phục vụ.
Vì là cái bộ phận một cửa này là cái khối lượng dân vào rất là nhiều.
Thì để đáp ứng cái nhu cầu của người dân là nhanh, nhanh chóng, kịp thời.
Đoàn phường cũng đã giới thiệu một số bạn thanh niên tình nguyện giúp đỡ cho người dân thực hiện cái dịch vụ công mức độ 3.
Đó là giúp đỡ người dân là vào những cái số liệu mà những người dân người ta không tiếp cận được.
Về cơ bản là cái phản hồi của dân thì rất là tốt.
Bởi vì người ta không biết, người ta không biết sử dụng.
Cái phần mềm đấy.
Và bên cạnh đấy thì các bạn đoàn viên thanh niên thì là những bạn mà có kinh nghiệm, có kiến thức về máy tính.
Do vậy công việc này tôi nghĩ rằng là nó triển khai rất tốt.
Nó tạo cho người dân một cái sự thoải mái, tạo cho người dân một cái sự tin tưởng.
Ông Phạm Văn Đức, người dân sinh sống tại phố Hàng Chiếu cảm thấy rất hài lòng.
Từ khi có sự hỗ trợ của đoàn viên thanh niên trong hướng dẫn người dân đăng ký thủ tục hành chính.
Việc này đã giúp nhân dân trên địa bàn phường Đồng Xuân rút ngắn được thời gian đăng ký.
Cũng như cảm thấy thuận tiện hơn rất nhiều.
Địa bàn dân cư ở đây gần chợ rất là đông đúc.
Cho nên là những cái việc bà con chẳng hạn như là đi khai tử cho gia đình.
Thì là lên ngay chỗ đoàn thanh niên giúp đỡ.
Chỉ cần đến đoàn thanh niên giúp đỡ xong là lên phường là nhận được ngay cái khai tử.
Hay là những trường hợp mà coi như là khai sinh, coi như mất khai sinh để cho các cháu đi học.
Thì đến đây là nhờ đoàn thanh niên giúp đỡ trực tuyến 3.
Thì đoàn thanh niên cũng giúp đỡ làm được ngay.
Sau đó chỉ lên Ủy ban nhân phường là lấy ngay giấy khai sinh.
Chỉ đi một lần thôi.
Tôi thấy là riêng đoàn thanh niên mà tình nguyện làm việc này rất là tốt.
Nếu như mà chỗ nào cũng có được đoàn thanh niên làm việc này.
Thì bà con nhân dân sẽ bớt phải đi lại, cũng bớt phải ngại lên Ủy ban nhân phường.
Mà chỉ cần qua đoàn thanh niên các cháu làm.
Thì sau đó lên phường lấy là có kết quả ngay thì rất là tốt.
Nên phát huy ở các phường khác lên làm.
Qua cái việc mà đoàn viên thanh niên hỗ trợ nhân dân trên địa bàn phường về thủ tục hành chính.
Thì nhân dân cũng rất là cảm thấy là phấn khởi.
Vì thực sự là khi mà bước đầu mà làm các thủ tục hành chính đăng ký qua mạng.
Thì các nhân dân trên địa bàn, nhất là các bác lớn tuổi.
Là thực sự là chưa biết gì về mạng máy tính cả.
Nhưng mà nhờ có cái điểm dịch vụ công trực tuyến của đoàn thanh niên phường.
Thì các bác, các ông, các bà cũng đã bớt phần nào lo lắng.
Cũng như là được các bạn đoàn viên thanh niên rất là nhiệt tình giúp đỡ, hỗ trợ.
Trong cái việc mà thực hiện các thủ tục hành chính.
Trong quá trình làm thủ tục mà nếu vấn đề gì khó khăn.
Thì trực tiếp là các bạn đoàn viên thanh niên cũng có cái trao đổi với cả cán bộ.
Ủy ban phường để kịp thời tháo gỡ những cái vấn đề khó khăn.
Trong cái thủ tục mà nhân dân yêu cầu.
Bên cạnh đó, nhằm cụ thể hóa chương trình số 04.
Cttu của Thành ủy Hà Nội về phát triển văn hóa xã hội.
Nâng cao chất lượng nguồn nhân lực thủ đô, xây dựng người Hà Nội thanh lịch văn minh.
Giai đoạn 2016-2020, Thành đoàn Hà Nội đã triển khai mô hình.
Nhà vệ sinh thân thiện trên địa bàn Hà Nội.
Mô hình này giúp các em thiếu nhi có một môi trường học tập thật sự xanh sạch đẹp.
Đồng thời giáo dục ý thức bảo vệ môi trường, tự giác trong việc gìn giữ vệ sinh chung.
Và chăm sóc sức khỏe bản thân cho các em thiếu nhi.
Với những hình ảnh được vẽ trên tường với nhiều màu sắc, nội dung tuyên truyền thiết thực.
Thiết bị hiện đại, môi trường sạch sẽ giúp các em thiếu nhi loại bỏ cảm giác xấu xí.
Mất thiện cảm đối với nhà vệ sinh trong trường học, từ đó xây dựng lên hình ảnh nhà vệ sinh thân thiện.
Sau khi nhận được công văn và kế hoạch triển khai nhà vệ sinh xanh sạch thân thiện của huyện đoàn Gia Lâm.
Về các đơn vị thì đoàn xã Phù Đổng đã chủ động báo cáo lãnh đạo của Đảng ủy ban.
Và chúng tôi đã thực hiện làm việc với cả các ban thương hiệu nhà trường.
Để đưa làm chủ yếu là các mô hình nhà vệ sinh xanh tại các trường tiểu học và trung học cơ sở trên địa bàn.
Mô hình này khi được triển khai thì được ban hiệu trường và các đồng chí giáo viên trong nhà trường.
Và các con học sinh rất là ủng hộ và đồng tình.
Các em học sinh thì cảm thấy rất là gần gũi và thân thiện.
Và cũng không có cảm giác ghê sợ gì đến nhà vệ sinh nữa.
Theo như tôi nghĩ thì nhà vệ sinh thân thiện là rất cần thiết, đặc biệt là đối với học sinh tiểu học.
Bởi vì cái thứ nhất là các em còn nhỏ, cái vấn đề đi vệ sinh.
Cũng chưa có ý thức nhiều, nhưng đối với một cái nhà vệ sinh thân thiện, sạch, đẹp.
Thì khi đi vệ sinh thì giáo sẽ góp phần là cho các em có ý thức hơn trong vấn đề đi vệ sinh.
Nhà vệ sinh của trường con sau khi được sơn sửa lại thì con thấy rằng nó rất là khang trang và sạch đẹp.
Chúng con đã cảm thấy thoải mái hơn khi mà bước vào nhà vệ sinh.
Và con nghĩ rằng là trong thời gian sắp tới thì chúng con sẽ.

cùng nhau giữ gìn bảo vệ nhà vệ sinh cũng như là bảo vệ môi trường học tập của trường mình
Và mình nghĩ rằng là với cái mô hình này thì chúng ta nếu có điều kiện.
Và tùy vào điều kiện của mỗi một nhà trường, mỗi một đơn vị.
Chúng ta cũng có thể là chúng ta sẽ triển khai và nhân rộng hơn nữa.
Để các em học sinh sẽ có được những cái điều kiện tốt nhất.
Trong cái việc học tập cũng như là việc sinh hoạt tại các nhà trường.
Để tạo bước chuyển mạnh mẽ trong đoàn viên thanh niên thủ đô về ứng xử văn hóa.
Văn minh thanh lịch, tôn trọng và làm theo pháp luật trong năm 2015.
Thành đoàn Hà Nội tiếp tục ra quân tuyên truyền, bóc xóa biển quảng cáo.
Giao vặt trái phép, duy trì nhân rộng mô hình điểm xanh thanh niên, tuyến đường bích họa.
Các đội hình mô hình thanh niên tình nguyện như camera 360 trẻ.
Vệ sinh môi trường, an toàn giao thông được tiếp tục duy trì cùng với việc đẩy mạnh.
Tổ chức cuộc thi trực tuyến về hai bộ quy tắc ứng xử nhằm từng bước.
Lan tỏa nếp sống văn minh, ứng xử thanh lịch trong đoàn viên, thanh thiếu nhi và nhân dân thủ đô.
Chúng tôi xác định là những cái việc mình làm thì không dàn trải và mang tính chọn lựa.
Những cái gì mà thành phố đang quan tâm, đang cần thì chúng tôi làm.
Và đặc biệt là bám sát vào các chương trình công tác của Thành ủy Hà Nội khóa.
Nhiệm kỳ 2015-2020 thì chúng tôi xây dựng các cái nội dung hoạt động của mình.
Dựa theo các chương trình công tác để làm sao mà đúng.
Sự chỉ đạo và định hướng của cấp ủy chính quyền của thành phố Hà Nội.
Thứ hai là những cái công trình tôi đang triển khai thì nó đang phát huy được cái hiệu quả trong xã hội.
Và dần dần là sẽ được nhân rộng ra nhiều tỉnh thành khác trong cả nước.
Thì chúng tôi sẽ tiếp tục triển khai và làm sao để cho nó thực sự là tinh hơn.
Nó chất lượng hơn và nó hiệu quả hơn.
Điều quan trọng là việc xây dựng công trình mô hình thì nó không khó.
Nhưng việc gìn giữ và việc duy trì nó thì lại đòi hỏi một sự cố gắng.
Và sự chung tay vào cuộc.
Rất lớn của các cấp bộ đoàn cũng như là toàn xã hội.
Với phương châm mỗi cơ sở đoàn một công trình, phần việc tình nguyện.
Mỗi đoàn viên một việc làm tình nguyện.
Hy vọng mỗi đoàn viên thanh niên thủ đô sẽ cụ thể hóa bằng những hành động.
Việc làm sáng tạo, hiệu quả ngay từ nơi học tập, làm việc và địa bàn mình sinh sống.
Đem đến những công trình, phần việc đậm dấu ấn tri thức.
Lòng nhiệt huyết, cống hiến cho thành phố Hà Nội và đất nước.
Ứng Hòa phối hợp tổ chức lễ khởi công xây dựng 154 nhà ở chữ thập đỏ cho các gia đình có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn với tổng giá trị trên 6 tỷ đồng. Đây là hoạt động có ý nghĩa thiết thực hưởng ứng Tháng Nhân đạo năm 2019 do Hội Chữ thập đỏ thành phố Hà Nội phát động.
Mời quý vị cùng theo dõi những hành động ý nghĩa này thông qua phóng sự sau đây của chúng tôi.
Gia đình bà Lê Thị Đạt thuộc hộ đặc biệt khó khăn trên địa bàn xã Hòa Lâm.
Mặc dù đã ngoài 70 tuổi, nhưng hàng ngày bà vẫn phải chăm sóc.
Vệ sinh cá nhân cho con trai bị nhiễm chất độc da cam.
Hầu hết kinh tế của gia đình phụ thuộc vào mấy xào ruộng.
Và số tiền trợ cấp ít ỏi dành cho người bị ảnh hưởng bởi chất độc da cam.
Đợt này, gia đình bà là một trong số 154 hộ gia đình được hỗ trợ xây dựng ngôi nhà mới.
Để xóa toàn bộ nhà rột nát. Trong đó 154 nhà được khởi công xây dựng, có 123 nhà được chi hội tán trợ chữ thập đỏ tình người hỗ trợ với tổng kinh phí trên 3,8 tỷ đồng.
Số còn lại do nguồn kinh phí của huyện, nguồn xã hội hóa cùng các cơ quan, doanh nghiệp hỗ trợ.
Ngôi nhà chữ thập đỏ được khởi công không chỉ là niềm vui của các gia đình mà còn là niềm vui chung của những người làm công tác nhân đạo, của các cấp, các ngành và đoàn thể, nhân dân huyện Ứng Hòa.
Với phương châm vì mọi người ở mọi nơi của Hội Chữ Thập Đỏ.
Thì chúng tôi đến tận nơi, từng nhà để chúng tôi không những là chỉ trợ giúp mà còn khơi lên cái tinh thần nhân ái, đùm bọc của gia đình, của họ hàng, của bà con lối xóm để cùng chung sức để giúp đỡ cho những gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Việc chi hội tán trợ tình người phối hợp cùng với Ủy ban Nhân dân huyện Ứng Hòa trong quá trình rà soát các hộ nghèo, người có công trên địa bàn khó khăn về nhà ở.
Thì chúng tôi đã làm một cách hết sức công khai, hết sức chi tiết, hết sức cụ thể.
Và trong quá trình rà soát thì chúng tôi cũng lựa chọn ra 154 hộ thực sự khó khăn về nhà ở.
Trong đó có 123 hộ do chi hội tán trợ tình người đảm nhiệm, cùng phối hợp với Ủy ban nhân dân huyện và các tổ chức ban ngành của huyện để tổ chức thực hiện.
Số còn lại thì chúng tôi cũng huy động được các cái nhà hảo tâm, các doanh nghiệp và cộng đồng dân cư trên địa bàn, rồi các gia đình dòng họ để mà chúng tôi đảm nhiệm cái số còn lại.
Thông qua chương trình ý nghĩa lần này, Hội Chữ thập đỏ thành phố Hà Nội mong muốn.
Toàn thể nhân dân tích cực hưởng ứng chương trình trợ giúp người nghèo, tham gia nhiều hoạt động thiết thực, góp phần cùng Đảng, Nhà nước.
Phấn đấu để không ngừng nâng cao đời sống vật chất, tinh thần của người có công và những gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Hoạt động này không chỉ đơn thuần là sự giúp đỡ, sẻ chia mà còn thể hiện truyền thống nhân đạo của dân tộc ta.
Những nghĩa cử cao đẹp này sẽ giúp chúng ta thêm có ý chí vươn lên, sống tốt hơn.
Chúng tôi cũng đang đặt quyết tâm là Ứng Hòa là điểm khởi đầu để lan tỏa.
Việc xây dựng nhà cho người nghèo, người có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn thành phố.
Sau huyện Ứng Hòa thì chúng tôi sẽ tiến hành khảo sát tất cả các hộ mà cần có nhu cầu về nhà ở trên địa bàn thành phố.
Để từ đó phối hợp với Chi hội Tán trợ Chữ Đỏ Tình Người cùng với các cơ sở hội của chúng tôi và các nhà hảo tâm.
Để chung tay xóa những cái ngôi nhà tạm, nhà dột nát như thế này.
Cùng với bên cạnh việc xây nhà thì chúng tôi cũng vận động hỗ trợ giúp cho người dân tạo trao tặng bò sinh sản.
Hay là trao tặng xe đạp, học bổng hỗ trợ đào tạo về nghề nghiệp.
Rồi là cho hỗ trợ vay vốn và trao tặng xe lăn cho những người nghèo, những người có hoàn cảnh khó khăn.
Cùng với đó thì cũng hỗ trợ các bệnh nhân về mổ tim, về chăm sóc bệnh nhân cho các bệnh viện.
Thông qua những các chương trình như hỗ trợ viện phí, rồi trao tặng thẻ bảo hiểm y tế.
Và chương trình nồi cháo yêu thương, bữa cơm miễn phí trong các bệnh viện.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại chương trình Thủ đô ngày mới tuần này của chúng tôi.